Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đang điều tra khám phá vụ một thanh niên cắt trộm dây điện rồi bị điện giật tử vong.
Cụ thể, sáng nay ông Võ Văn Binh ở xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn là nhân viên bảo vệ của công ty cổ phần bê tông Dung Quất phát hiện một thanh niên tử vong.
Nạn nhân bị điện giật chết, xác treo trên cây đà trần nhà xưởng.
Bên cạnh tay có kìm cắt dây điện, nạn nhân được xác định 28 tuổi, ở xã Bình Thanh, huyện Bình Sơn, trong lúc cắt trộm dây điện thì gặp nạn.
Được biết, công ty cổ phần bê tông Dung Quất đã ngừng hoạt động nhiều năm qua và trước đó công ty cũng nhiều lần bị kẻ gian đột nhập vào trộm cắp dây điện.
Với hành vi cướp giật tài sản, Phạm Minh Ánh và Phạm Thanh Hải cùng chú tại thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Điệp khởi tố và bắt tạm giam.
Được biết đây đều là những đối tượng nghiện ma túy có tiền án về tội cướp tài sản và trộm cắp tài sản.
Vào chiều tối ngày 27 tháng 9, phát hiện một người phụ nữ đang dừng xe máy để nghe điện thoại bên đường.
Hai đối tượng đã bám theo, sau đó Hải đứng canh giới để Ánh nhảy xuống giật túi xách của nạn nhân.
Chỉ một ngày ngay sau khi nhận được tin báo, công an thành phố Tam Điệp đã phát hiện bắt giữ được Ánh khi đang lẩn trốn tại xã Yên Lộc, huyện Kim Sơn, đồng thời tổ chức truy bắt Phạm Thanh Hải.
Đến ngày 8 tháng 10, Hải đã đến công an thành phố Tam Điệp đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Hiện công an thành phố Tam Điệp đã thu hồi tài sản trả lại cho người bị hại.
Vào đêm qua trên quốc lộ 4A thuộc địa phận xã Chí Minh, huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với Phòng An ninh điều tra Công an huyện Tràng Định, Công an xã Chí Minh phát hiện và bắt giữ một xe ô tô vận chuyển công dân nhập cảnh trái phép.
Qua kiểm tra trên xe ô tô biển kiểm soát 29B 33302 đang di chuyển từ hướng tỉnh Cao Bằng về huyện Tràng Định.
Tổ công tác phát hiện có 6 người đàn ông, trong đó có 2 người Việt Nam và 4 người Trung Quốc.
Lái xe là Hoàng Tuấn Hiệp, chú tại huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn khai nhận.
Đang trên đường chở bốn người Trung Quốc từ khu vực biên giới thuộc Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng về thị trấn Thất Khê, huyện Tràng Định để nhận 6 triệu đồng tiền công.
Bốn người đàn ông Trung Quốc khai nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Sau đó tìm cách di chuyển sang Trung Quốc để tìm kiếm việc làm.
Khám xét trên xe ô tô còn có ba biển kiểm soát giả, giấy dán che biển số được cất giấu bên trong cốp và thành xe.
Lái xe Hoàng Tuấn Hiệp khai mua số biển giả trên để đối phó với lực lượng chức năng trong quá trình vận chuyển hành khách và hàng hóa.
Vụ việc đang được mở rộng điều tra, làm rõ các đối tượng có liên quan.
tại nước ta đang bị phá hủy
Ta đang có chiều hướng phức tạp, khó lường.
Trong nhiều trường hợp sau khi gây án, đối tượng phạm tội đã tìm mọi cách để bỏ trốn, sau đó lại tiếp tục phạm tội.
Để truy bắt số đối tượng này, cơ quan điều tra đã phải ra quyết định truy nã, do đó số đối tượng truy nã đã gia tăng.
Trước tình hình này, thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Cục Cảnh sát Hình sự đã mở đợt cao điểm truy bắt đối tượng truy nã.
Từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 14 tháng 10 năm 2021.
Qua đó đã kịp thời bắt giữ nhiều đối tượng truy nã, trong đó có cả tội phạm truy nã quốc tế.
Thuê những căn hộ cao cấp khu vực biển Đà Nẵng là nơi có nhiều người nước ngoài sinh sống để lẩn trốn.
Nhưng hai đối tượng có lệnh truy nã quốc tế mang quốc tịch Hàn Quốc vẫn không thể trốn thoát.
Tháng 9 vừa qua, các trinh sát phòng truy nã truy tìm, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp cùng Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện bắt giữ thành công hai đối tượng này.
Và bàn giao cho phía Hàn Quốc.
Đối tượng Nguyễn Thế Hiền, sinh năm 1984, trú tại huyện Châu Thành, Bến Tre.
Bị công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông ra quyết định truy nã về tội danh trồng cây cần sa.
Trong đợt cao điểm này, Cục Cảnh sát Hình sự đã phát hiện Nguyễn Thế Hiền khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Điều đáng nói, ngay tại ngôi nhà Hiền đang thuê để lẩn trốn, Hiền tiếp tục trồng cần sa trên sân thượng của căn nhà này.
Đây chỉ là hai trong số hàng chục chuyên án truy bắt đối tượng truy nã.
Được Cục Cảnh sát Hình sự xác lập và đấu tranh thành công trong đợt cao điểm vừa qua. Cái đối tượng nó rất là có những cái tinh vi, sử dụng rất nhiều thủ đoạn để trốn tránh cơ quan pháp luật.
Thường là hay thay tên đổi họ này, lấy sử dụng giấy tờ của những người khác. Thứ hai là tạo vỏ bọc từ những người thân quen, bạn rất thân để lẩn trốn vào những cái khu đông dân cư phức tạp. Và thứ hai là những đối tượng mà có điều kiện thì thường hay thay đổi hình dạng, phẫu thuật thẩm mỹ này, tự thương. Công tác truy bắt, vận động đối tượng truy nã ra đầu thú là nhiệm vụ rất khó khăn.
Đặc biệt trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Quán triệt, nghiên cứu kỹ các nội dung trong phương án 03, tăng cường công tác phòng chống tội phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong và sau đại dịch covid mười chín.
Của Bộ Công an, các trinh sát làm nhiệm vụ truy nã, truy tìm tội phạm đã chủ động.
Linh hoạt thực hiện nhiệm vụ trong giai đoạn mới.
Theo đó, chỉ tính từ thời điểm thực hiện phương án 03 của Bộ Công an.
Cục Cảnh sát Hình sự đã truy bắt thành công 16 đối tượng truy nã.
Trong đó có 3 đối tượng có lệnh truy nã quốc tế. Chúng tôi cũng đã chủ động tham mưu cho lãnh đạo cục tổ chức các đoàn công tác, các tổ công tác tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp với các cục nghiệp vụ và đi tiến hành truy bắt các đối tượng truy nã.
Cho đến nay thì Cục Cảnh sát Hình sự đã bắt được 83 đối tượng truy nã các loại.
Và đặc biệt là trong đó có 4 đối tượng truy nã quốc tế người Hàn Quốc.
Và hơn 16 đối tượng truy nã là đối tượng mà có lệnh, có quyết định của công an các tỉnh.
Của các nước liền kề với Việt Nam mà chúng ta có cái hỗ trợ tư pháp.
Theo dự báo của cơ quan công an, hiện nay cả nước bước sang giai đoạn bình thường.
Mới, nới lỏng hoặc mở cửa nhiều hoạt động. Do đó rất có thể cũng là thời điểm.
Các loại tội phạm gia tăng hoạt động, kéo theo số đối tượng bị truy nã sẽ tăng theo.
Chủ động trước những diễn biến này, hiện nay hàng loạt các chuyên án đang tiếp tục được xác lập.
Nhằm truy bắt hiệu quả các đối tượng truy nã.
Tổ công tác của chúng tôi tại Đà Nẵng, tại Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang tiếp tục xác minh truy bắt các đối tượng.
Hiện nay chúng tôi có khoảng 20 đối tượng trong tầm ngắm và sẽ triển khai khi truy bắt trong thời gian tới.
Thì chúng tôi cũng đã làm tốt cái việc thực hiện cái phương án 03 của bộ cũng như kế hoạch của cục.
Đồng thời vừa đảm bảo cái việc mà phòng chống Covid theo quy định của công an các địa phương, của Bộ Công an.
Và đồng thời là cái hiệu quả công tác truy nã cũng rất là tốt.
Những kết quả trong công tác truy bắt đối tượng truy nã của Cục Cảnh sát Hình sự.
Đã góp phần tích cực trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cũng như thực hiện phương án 03 của Bộ Công an nói riêng.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Quảng Nam đã xử phạt vi phạm hành chính 7,5 triệu đồng.
Đối với ông Đinh Hữu Thoại, chú tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Cụ thể vào ngày 18 tháng 6 năm 2021, trên mạng xã hội Facebook.
Tài khoản có tên Đinh Hữu Thoại có dấu tích xanh.
Cơ quan chức năng xác định là của ông Đinh Hữu Thoại là linh mục.
Phụ tá giáo sứ Tiên Phước, huyện Tiên Phước.
Tỉnh Quảng Nam cung cấp thông tin sai sự thật về quỹ vaccine gây bất ổn trong dư luận.
Ngoài số tiền bị xử phạt, cơ quan chức năng buộc ông Thoại.
Về gỡ bỏ thông tin sai sự thật trên tài khoản Facebook.
Được biết trước đó, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Quảng Nam.
Đã ba lần mời ông Thoại đến để làm việc.
Nhưng cả ba lần ông Thoại đều vắng mặt, không hợp tác.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Tại một quán cơm trên địa bàn thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Đã xảy ra vụ án do mâu thuẫn dẫn đến xô xát và giết người.
Hậu quả là Ngô Văn Học trú tại thành phố Lạng Sơn đã tử vong.
Nguyên nhân dẫn đến án mạng được xác định là do mâu thuẫn giữa Trần Công Vũ và Lê Thanh Hòa.
Là gì của Học.
Bực tức vì bị bà Hòa chửi nên Trần Thanh Xuân, Nông Ngọc Huy, Nguyễn Văn Hải.
Và một số người khác là bạn của Vũ đã đến quán để gặp bà Hoa.
Sợ bà Hoa bị đánh nên anh Học đã lao vào can ngăn.
Thì bị đối tượng hành hung.
Trong đó đối tượng Hải rút dao đâm một phát vào mạng sườn phải.
Khiến nạn nhân tử vong sau khi đưa đi cấp cứu.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn đã bắt giữ được các đối tượng.
Liên quan đến cái chết của nạn nhân.
Với tội danh giết người, Phạm Ngọc Cang trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh này tuyên phạt 20 năm tù.
Các đồng phạm của Cang bị tuyên án từ 12 cho đến 18 tháng tù.
Về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng vào đêm ngày 7 tháng 7 năm 2000.
Bực tức vì bị một nhóm đối tượng không rõ lai lịch gây sự.
Nên Cang đã rủ bốn đối tượng mang theo hung khí đi đánh trả.
Khi gặp nhóm của Phạm Hữu Phúc cho rằng đó là những kẻ đã gây sự với mình.
Nên Cang đã cầm cây gỗ đuổi theo, đánh vào vùng đầu và vai của Phúc.
Dù nạn nhân bỏ chạy xuống ao nhưng Cang vẫn tiếp tục đuổi đánh.
Khiến nạn nhân tử vong do bị ngạt nước.
Bốn bị cáo còn lại khi thấy nhóm của Phúc thì đuổi đánh.
Gây thương tích cho các nạn nhân khác.
Bản tin nhanh lúc 20 giờ tối nay đến đây là hết.
Chuyển sang những thông tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Mua bán trái phép 4 bánh heroin, 2 kg ma túy đá, 10.000 viên ma túy hồng phiến.
Đối tượng Đèo Văn Xuân trú tại huyện Tuần Giáo của tỉnh Điện Biên.
Vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang khởi tố và ra lệnh tạm giam. Trước đó, tại đoạn đường quốc lộ 37 thuộc tổ dân phố Hoàng Mai.
Thị trấn Nánh, huyện Việt Yên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang đã bắt quả tang đối tượng Đèo Văn Xuân.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại chỗ cơ quan công an đã thu giữ 4 bánh heroin, 2 kg ma túy đá, 10 viên ma túy hồng phiến.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, Xuân khai nhận số ma túy trên được mua của một đối tượng tại tỉnh Điện Biên.
Để che mắt lực lượng chức năng, các đối tượng đã cất giấu số ma túy này.
Vào trong các bao đựng thuốc bắc, nông sản, hàng hóa, sau đó gửi xe ô tô xuống Bắc Giang.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Giang đang điều tra mở rộng vụ án.
Tuyên truyền rồi lại cảnh báo.
Thế nhưng vẫn không ít người tiếp tục trở thành nạn nhân của các vụ lừa đảo qua điện thoại.
Và chúng tôi vừa ghi nhận thêm một nạn nhân là nữ sống tại địa bàn phường Kim Giang.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Thủ đoạn mà các đối tượng sử dụng trong vụ việc lần này là mạo danh các cơ quan tư pháp.
Sáng ngày 5 tháng 10, nạn nhân nhận được cuộc điện thoại của đối tượng tự xưng là công an đang điều tra vụ án.
Và phát hiện chị có liên quan đến đường dây tội phạm ma túy.
Sau đó, các đối tượng liên tục chuyển máy để nạn nhân gặp những người có thẩm quyền cao hơn.
Như cơ quan cảnh sát điều tra hay viện kiểm sát.
Các đối tượng liên tục đe dọa sẽ bị khởi tố, bắt giam khiến nạn nhân hoảng sợ.
Và làm theo mọi hướng dẫn qua điện thoại của các đối tượng lừa đảo.
Tôi từ trước đến nay không liên quan đến pháp luật là do đối tượng là thường xuyên điện thoại vào số máy của tôi và đe dọa tôi. Do vậy nên mà tôi.
Do tôi quá hoảng sợ nên mà tôi đã làm theo yêu cầu của bọn chúng và có bao nhiêu tiền.
Tôi đẩy vào tài khoản của tôi hết và sau 15-20 phút thì tiền trong tài khoản của tôi đã bị mất hết, không còn.
Điều đáng nói.
Các đối tượng không yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản do chúng cung cấp mà yêu cầu lập tài khoản ngân hàng mới.
Đứng tên chính nạn nhân, sau đó có bao nhiêu tiền từ tài khoản khác hay sổ tiết kiệm sẽ chuyển hết vào đây.
Với thủ đoạn này, nhiều nạn nhân dễ tin là tiền vẫn trong tài khoản của mình.
Cái vụ việc này thì có một cái tình tiết mới và cũng là cái thủ đoạn mới của các đối tượng, đó là.
Như trước đây thì các đối tượng là yêu cầu bị hại chuyển tiền trực tiếp.
Và tài khoản cho các đối tượng.
Nhưng mà ở cái vụ án này thì có cái tình tiết mới, đấy là các đối tượng lại yêu cầu bị hại thành lập một cái tài khoản mới của chính bị hại.
Sau đó thì chuyển tiền toàn bộ vào trong cái tài khoản mới đấy để cũng là tránh sự nghi ngờ của bị hại.
Ngoài ra, các đối tượng yêu cầu nạn nhân không được nói những thông tin này với bất kỳ ai.
Sau cuộc điện thoại kéo dài theo kịch bản của các đối tượng, người phụ nữ này đã ra ngân hàng rút toàn bộ các sổ tiết kiệm.
Có tổng trị giá 860 triệu đồng và chuyển vào tài khoản mới mở đứng tên mình.
Nhưng lại cung cấp thông tin tài khoản theo hướng dẫn của các đối tượng.
Với lý do để cơ quan công an xác minh nguồn tiền có liên quan đến vụ án đang điều tra hay không.
Và chỉ sau ít phút, toàn bộ số tiền đã biến mất.
Qua đây thì chúng tôi cũng khuyến cáo đối với người dân là tất cả những cái vụ việc mà xưng danh là cán bộ điều tra hay là cơ quan điều tra mà có lệnh bắt hay khởi tố thì đấy là đều là giả mạo.
Bị hại tuyệt đối là không được làm theo những yêu cầu của các đối tượng.
Theo cơ quan công an, không chỉ người phụ nữ này mà thời gian qua vẫn có thêm nhiều nạn nhân sập bẫy lừa đảo của các đối tượng khi chúng mạo danh cơ quan công quyền gọi điện thoại đe dọa.
Điều này cho thấy vẫn có một bộ phận người dân còn nhẹ dạ, mất cảnh giác và thiếu thông tin về thủ đoạn của các loại tội phạm.
Chúng tôi xin một lần nữa khẳng định là tất cả các cơ quan bảo vệ pháp luật hiện nay không làm việc qua điện thoại.
những vấn đề có liên quan đến các loại tội phạm
Đến công tác điều tra đều được gửi giấy mời đến người dân theo đúng trình tự và quy định của pháp luật.
Ngoài ra thì cơ quan công an cũng khuyến cáo để người dân, đặc biệt là các phụ nữ lớn tuổi, người già, người hưu trí có thể nhận diện được thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo trên mạng internet hay là qua điện thoại như là trong vụ việc vừa nêu trên.
Thì ngay trong chính mỗi gia đình, con cái cần phải thường xuyên trao đổi, hướng dẫn ông bà, bố mẹ, người thân để ai cũng có thể chủ động phòng ngừa và ứng phó khi gặp tình huống tương tự.
Bốn đối tượng liên quan đến vụ bắt cóc đòi 4,5 tỷ đồng tiền chuộc xảy ra vào ngày 5 tháng 12 năm 2020 tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bị cảnh sát hình sự công an Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ tại thành phố Hồ Chí Minh sau hơn 10 tháng lẩn trốn.
Tháng 11 năm 2020, thông qua Trần Văn Tín, Trần Anh Tuấn đã thuê Lê Minh giúp sức bắt cóc một người đàn ông trú tại Bà Rịa Vũng Tàu với giá 100 triệu đồng.
Sau đó Minh rủ Trần Bá Vương, Trần Văn Sang, Lê Bảo Hoài Nam và một đối tượng hiện đang bỏ trốn tham gia gây án.
Minh được Tuấn cho ứng trước 20 triệu đồng.
Ngày 5 tháng 12 năm 2020, các đối tượng thực hiện bắt cóc nạn nhân và đưa con tin đến một dãy cà phê ở huyện Bảo Lâm của tỉnh Lâm Đồng đòi tiền chuộc.
Sau 48 giờ nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự và Công an huyện Xuyên Mộc phối hợp với các lực lượng chức năng đã bắt giữ Tuấn, Tín và các đối tượng có liên quan, giải cứu nạn nhân an toàn.
Đến ngày 13 tháng 10 năm 2021.
Minh, Vương, Sang và Nam đã bị cảnh sát hình sự công an Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ sau hơn 10 tháng lẩn trốn.
Được biết là cả bốn người này đều là những đối tượng hình sự cộng cán từng có tiền án về tội giết người, cướp tài sản, trộm cắp tài sản.
Khi tình hình dịch bệnh COVID-19 có dấu hiệu hạ nhiệt trên thế giới, các quốc gia cũng nới lỏng các biện pháp phòng dịch, cho phép nhiều hoạt động thể thao được trở lại, trong đó có bóng đá.
Tuy nhiên, đây dường như lại là cơ hội để các đường dây cá độ bóng đá gia tăng hoạt động.
Công an huyện Krông Năng phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công một đường dây cá độ bóng đá qua mạng Internet lớn nhất từ trước đến nay ở huyện Krông Năng với số tiền giao dịch mỗi ngày là trên 2 tỷ đồng.
Đường dây này do đối tượng Văn Chín, trú tại xã Tam Giang, huyện Krông Năng cầm đầu.
Trước đó, Chín đã liên lạc với một người ở thành phố Hồ Chí Minh mua hai tài khoản cá độ bóng đá và giao lại một tài khoản cho Phan Anh Quân, chú cùng huyện quản lý.
Tài khoản còn lại, Chín chia nhỏ làm 26 tài khoản con rồi giao cho các đối tượng trong đường dây để tham gia cá độ bóng đá với các con bạc.
Trung bình mỗi ngày, đường dây này giao dịch cá độ bóng đá trên 2 tỷ đồng.
Phan Anh Quân, Võ Trần Thọ và Nguyễn Ngọc Thanh Phong có gặp tôi và nhờ lấy một trang cá độ bóng đá về để làm.
Thì tôi liên lạc với một người ở thành phố Hồ Chí Minh.
Lấy trang về cá độ bóng đá.
Trong đó lấy về một trang là cho anh Quân quản lý và một trang thứ hai là Thọ và Phong và tôi làm chung.
Chúng tôi thống nhất thanh toán vào thứ hai hàng tuần.
Đây là cái vụ đánh bạc, tổ chức đánh bạc và đánh bạc với hình thức là cá độ bóng đá trên không gian mạng.
Quy mô với quy mô, tính chất và cách thức hoạt động và cái số tiền thu được là rất là lớn.
Và nói rằng là lớn nhất từ trước đến nay.
Số tiền mà các đối tượng giao dịch từ khi mà xảy ra cho đến khi bị phát hiện bắt quả tang lên tới 20 tỷ đồng.
Thì các đối tượng đã lợi dụng sử dụng các thiết bị điện tử như là máy tính, điện thoại di động.
Sử dụng triệt để mạng xã hội Zalo, Facebook để lời nhắn tin giao dịch cá cược.
Quá trình giao dịch tiền thì các đối tượng là.
Thường là chọn những địa điểm vắng mặt để giao dịch tiền.
Cho nên là cái việc phát hiện và đấu tranh đối với loại tội phạm này rất là khó khăn.
Hiện công an huyện Crong Năng cùng phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã làm rõ được 15 đối tượng trong đường dây này.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng các đối tượng có liên quan để xử lý về hai hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Liên quan đến vụ việc một nhóm người tấn công lực lượng làm nhiệm vụ tại một con hẻm đang bị phong.
Tỏa để phòng chống dịch bệnh thuộc phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang gây xôn xao dư luận.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đã bắt tạm giam 7 đối tượng về tội chống người thi hành công vụ.
Sau khi các đối tượng này đã hoàn thành cách ly và điều trị khỏi bệnh COVID-19.
Các đối tượng bị bắt tạm giam gồm Nguyễn Tuấn Hoài, Danh Phú, Danh Tỷ, Nguyễn Văn An, Lý Hưng, Lý Hùng Thanh và Danh Thị Ngọc Thạch.
Trú tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Theo kết quả điều tra, vào tối ngày 19, 18 tháng 9, sau khi tụ tập uống rượu say thì Hoài đi bộ ra chốt trực khu phong tỏa ở đầu hẻm 77.
Phường Huỳnh Mẫn Đạt, phường Vĩnh Lạc, rồi có lời lẽ xúc phạm và ham dọa đối với lực lượng trực chốt tại đây.
Do thấy đối tượng đã say rượu nên lực lượng chốt trực đã yêu cầu đi về nhà, nhưng Hoài tiếp tục tự ý đi ra khỏi khu vực phong tỏa.
Hăm dọa lực lượng làm nhiệm vụ thì một cán bộ công an giữ Hoài lại.
Các đối tượng còn lại thấy vậy liền xông ra ngăn cản, chửi bới gây mất an ninh trật tự.
Nhận được tin báo, công an phường Vĩnh Lạc đã cử lực lượng xuống hiện trường để mời các đối tượng này về trụ sở làm việc.
Tuy nhiên, các đối tượng không chấp hành mà còn dùng cây và đá tấn công lực lượng công an. Sau đó tất cả đều bị khống chế bắt giữ.
Qua xét nghiệm nhanh, một trong 7 đối tượng dương tính với SARS-CoV-2 nên cơ quan chức năng đã đưa đối tượng này đi điều trị.
Cách ly tập trung các đối tượng còn lại theo quy định.
Tính đến thời điểm hiện tại, Hà Nội đã thu nhận gần 5 triệu hồ sơ căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Tuy nhiên, theo thống kê, trên toàn thành phố còn khoảng 1 triệu công dân từ đủ 14 tuổi trở lên chưa có thẻ căn cước công dân gắn chip.
Để đảm bảo mục tiêu Bộ Công an giao, hiện Công an thành phố Hà Nội đang tiếp tục mở đợt cấp căn cước công dân trực tiếp tại công an các xã phường.
Đồng thời triển khai các tổ lưu động để thu nhận hồ sơ.
Dù hôm nay là cuối tuần.
Thế nhưng công an phường Sài Đồng đã tiến hành mời người dân đến làm hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip.
Qua giả soát, chỉ còn khoảng 200 công dân trên tổng số hơn 11 người trên địa bàn phường chưa được thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Dự kiến chỉ ít ngày, công an phường sẽ hoàn thành xong việc thu nhận này.
Trước đây thì vì mình có công việc mình đi công tác thì chưa kịp làm.
Đến bây giờ thì được biết làm thì mình tranh thủ chạy ra mình làm.
Mình cảm rất là hài lòng với cái việc làm căn cước chip mới.
Thực hiện chỉ đạo của công an thành phố, công an quận, chúng tôi tiếp tục thực hiện chiến dịch này dành cho những đối tượng.
Thứ nhất là những công dân mà năm nay vừa đến thời điểm này là vừa đủ 14 tuổi.
Thứ hai là với những người người ta đi nước ngoài hoặc là vì những lý do công tác ở tỉnh xa.
Và số những người mà nhập khẩu từ tỉnh ngoài vào đây.
Chúng tôi tiếp tục rà soát cấp số này.
Kể cả cái số mà người ta đã thực hiện xong, công dân mà thực hiện xong nghĩa vụ quân sự.
Hoặc là số công dân mà cái số đối tượng mà đã chấp hành xong án.
Thì bây giờ trở về địa phương.
Chúng tôi rà soát đến tất cả.
Theo thống kê, trong đợt cao điểm này, quận Long Biên sẽ tiến hành thu nhận đối với hơn 11.000 hồ sơ cấp căn cước công dân.
Để đảm bảo tiến độ, việc tiếp nhận hồ sơ được tổ chức vào tất cả các ngày trong tuần.
Và bắt đầu từ 7 giờ sáng cho đến khi hết công dân.
Công an các phường theo danh sách tiến hành mời công dân lên làm căn cước công dân.
Đối với những địa bàn xa trung tâm, cán bộ cơ sở sẽ chủ động lên phương án, bố trí phương tiện, thiết bị để thu nhận dữ liệu.
Chúng tôi cũng tăng cường.
Số cán bộ ở các đội nghiệp vụ thành lập các tổ công tác để đi cấp căn cước công dân lưu động.
Cũng như là triển khai các cái máy móc để đi cấp công dân lưu động trên địa bàn quận.
Phối hợp với công an phường để tổ chức triển khai cấp công dân.
Tuy nhiên, việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân hiện cũng gặp một số khó khăn.
Trong đó, nguyên nhân lớn nhất là việc công dân e ngại khi đến làm thủ tục phải tập trung đông người.

Để hoàn thành việc thu nhận gần 1 triệu hồ sơ cấp căn cước công dân có gắn chip trong đợt này.
Công an tp Hà Nội đã chủ động xây dựng các giải pháp, trong đó yêu cầu tại tất cả các điểm cấp căn cước công dân.
Phải thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch và 100% công dân thực hiện việc khai báo y tế.
Công an thành phố đã chỉ đạo công an cơ sở phải chủ động rà soát trước.
Có giới hạn cụ thể theo khung giờ để công dân đến làm thủ tục không phải đợi lâu.
Công an thành phố cũng đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát khu vực, công an xã phải chủ động rà soát thực tế tại địa bàn quản lý.
Và trên hệ thống dữ liệu dân cư quốc gia để đảm bảo có đầy đủ các thông tin của công dân chính xác.
Công an tp Hà Nội cho biết, để không phải chờ đợi, người dân có thể sử dụng ứng dụng VNEID.
Để đăng ký thời gian, địa điểm làm căn cước công dân với cơ quan công an.
Công an tp Hà Nội cũng đề nghị tất cả công dân từ đủ 14 tuổi trở lên đang cư trú.
Làm việc trên địa bàn Hà Nội.
Nhưng chưa làm thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip đến cơ quan công an gần nhất để tiến hành làm hồ sơ.
Hiện căn cước công dân có gắn chip điện tử đang được tích hợp nhiều tiện ích như thông tin về mũi tiêm, bảo hiểm.
Và tới đây, công dân chỉ cần sử dụng duy nhất thẻ căn cước công dân này cho các hoạt động giao dịch hay làm thủ tục.